Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp ngài Shoji Kuwayama.
Tổng giám đốc điều hành khu vực ASEAN của tập đoàn Marubeni, Nhật Bản.
Hoan nghênh ngài Shoji Kuwayama, Chủ tịch nước Trần Đại Quang vui mừng nhận thấy mối quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ, thực chất và toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó Nhật Bản tiếp tục là đối tác hàng đầu về kinh tế, là nước cung cấp ODA lớn nhất.
Nhà đầu tư lớn thứ hai và đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Chủ tịch nước hoan nghênh tập đoàn Marubeni đã quyết định và tiến hành đầu tư kinh doanh thành công.
Tại Việt Nam ngay từ những năm đầu của thập niên 90. Đánh giá cao những nỗ lực đóng góp của tập đoàn.
Vào sự nghiệp phát triển kinh tế của Việt Nam và việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng Việt Nam và Nhật Bản còn nhiều tiềm năng để tăng cường hợp tác.
Kinh tế trong thời gian tới, mà đặc biệt là những tiến triển trong quá trình liên kết kinh tế.
Khu vực. Trên cơ sở này, Chủ tịch nước đề nghị các doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường đầu tư vào.
Việt Nam, nhất là các ngành ưu tiên trong chiến lược công nghiệp hóa, phát triển cơ sở hạ tầng.
Chất lượng cao, năng lượng, công nghiệp hỗ trợ. Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ quyết tâm.
Tiếp tục nỗ lực triển khai mạnh mẽ các biện pháp hoàn thiện các khuôn khổ pháp lý, chính sách để.
Tạo môi trường đầu tư kinh doanh ổn định và thông thoáng hơn nữa cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Nhật Bản. Báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về hoạt động của tập đoàn.
Marubeni, Tổng giám đốc Shoji Kuwayama cho biết, Marubeni xác định Việt Nam là một thị trường.
Trọng điểm nên đã có mặt tại Việt Nam từ rất sớm. Trong thời gian tới, tập đoàn Marubeni mong muốn.
Có cơ hội đầu tư vào các lĩnh vực như xuất khẩu than đá, sản xuất khí đốt, năng lượng tái tạo.
Sử dụng tại thị trường Việt Nam, xử lý nước thải. Cùng với hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Tập đoàn Marubeni cũng rất chú trọng tham gia các hoạt động.